Zika, một loại virus gây truyền từ muỗi và có thể gây ra dị tật cho thai nhi.
Đang lây lan nhanh chóng tại nhiều quốc gia, đặc biệt là ở khu vực Mỹ Latin.
Brazil là quốc gia đầu tiên chịu ảnh hưởng của đợt bùng phát virus Zika kể từ tháng 10 năm 2000.
Tới nay đã có tới gần 4.000 ca teo não ở trẻ sơ sinh bị nghi có liên quan tới virus này.
Tăng đột biến so với con số chỉ 150 trường hợp trong năm 2014. Chính phủ Brazil đã tuyên bố.
Tình trạng khẩn cấp y tế công cộng quốc gia để triển khai các biện pháp kiểm soát và ngăn chặn.
Dịch bệnh lây lan. Còn tại Colombia, Bộ trưởng Y tế nước này xác nhận đã có 13.500 ca nhiễm virus.
Zika và cảnh báo số lượng người nhiễm có thể lên tới con số 700.000 người. Còn tại Mỹ, nước này đã
Xác nhận ít nhất 10 trường hợp nhiễm loại virus nguy hiểm này. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa.
Dịch bệnh Mỹ đã ban bố.
Cảnh báo đi lại đối với 14 quốc gia và vùng lãnh thổ khu vực Caribe và Mỹ Latin nhằm tránh nguy cơ nhiễm virus Zika.